Chiều tối qua, Hà Nội ghi nhận 2 ca mắc mới gồm 1 ca tại khu cách ly và 1 ca tại khu vực phong tỏa.
Thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt và phân bố tại Hoàng Mai, Thanh Trì.
Như vậy là tính từ 18 h ngày 16 đến 18 h ngày 17 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 12 ca mắc COVID-19.
Gồm 8 ca trong khu cách ly, 4 ca tại khu vực phong tỏa.
Đây là số ca mắc thấp nhất ghi nhận theo ngày trên địa bàn Hà Nội kể từ đầu đợt dịch thứ tư đến nay.
Trên cơ sở đánh giá phân tích tình hình, từ nay đến ngày 21 tháng 9.
Thành phố sẽ tiếp tục ban hành những chính sách nới lỏng thêm một số hoạt động dịch vụ.
Hà Nội cũng sẽ điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dừng việc phân ba vùng xanh, đỏ, cam.
Sẽ không cách ly y tế quy mô lớn mà chỉ thực hiện quy mô hẹp nhất để kiểm soát tốt dịch bệnh.
Nhưng vẫn tạo điều kiện đảm bảo tối đa phục vụ kinh doanh và đời sống nhân dân.
Sau khi ghi nhận thêm 11 ca mắc COVID-19 liên quan đến chuỗi lây nhiễm trong cộng đồng.
Tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị sẽ xét nghiệm SARS-CoV-2 tất cả tiểu thương ở các chợ trên địa bàn tỉnh nhằm sớm phát hiện các ca bệnh. Thành phố Đông Hà đã áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ với các.
Biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
tỉnh quảng trị sẽ xét nghiệm sars cov hai tất cả tiền
Vùng cách ly y tế, các ổ dịch, lập chốt kiểm soát tại các cửa ngõ ra vào thành phố. Hiện thành phố Đông Hà đã chỉ đạo.
Các đơn vị chủ động phối hợp với các địa phương giáp ranh tăng cường công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức của người dân chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Tại thành phố Đà Nẵng, số ca nhiễm đã được kiểm soát và giảm đáng kể, số lượng vùng xanh.
Được mở rộng qua từng ngày, các hoạt động được nới lỏng trở lại. Đà Nẵng cũng đã bắt đầu.
Áp dụng phương án thu hẹp vùng đỏ khi thực hiện phong tỏa ở quy mô khu dân cư, tổ dân phố.
Và đây là lúc thể hiện rõ vai trò trách nhiệm của ban điều hành khu dân cư, tổ dân phố.
Trong công tác phòng chống dịch.
Thôn Bầu Cầu, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang. Để quản lý gần 1.200 hộ, ban điều hành thôn.
Đã huy động tất cả đảng viên tại cơ sở, phân chia mỗi đảng viên phụ trách theo từng nhóm hộ.
Thông qua hình thức kết nối Zalo, công việc được triển khai từ tổ dân phố đến người dân.
Một cách nhanh chóng, hiệu quả.
chặt chẽ bên trong kiểm soát chặt bên ngoài tại đây người và phương tiện đều lưu thông
Ta nám để làm.

Bên ngoài. Tại đây, người và phương tiện đều lưu thông theo một lối duy nhất.
Tất cả các đường mòn lối mở đều được rào chắn, chốt cứng.
Lực lượng công an xã đảm nhiệm vai trò chính tại chốt, kiểm soát chặt chẽ việc ra ngoài.
Bởi hiện nay người dân vẫn chưa nắm được nguyên tắc phân vùng quản lý.
Chúng tôi tăng cường kiểm tra, rồi vừa kiểm tra vừa xử lý các trường hợp vi phạm ra đường không cần thiết.
Và có những cái di chuyển từ địa bàn này của địa bàn.

Tại các khu dân cư, tổ dân phố nằm trong vùng xanh, vùng vàng trên địa bàn.
Tổ Covid 19 cộng đồng, cảnh sát khu vực vẫn duy trì và siết chặt chốt ra vào.
Mô hình mỗi đảng viên quản lý 10 hộ gia đình đã phát huy hiệu quả trong công tác giám sát.
Và nắm bắt tình hình di biến động của dân cư.
Chúng tôi phân công ra, phân ra để mà phụ trách.
Rồi là từng hộ, từng đảng viên như thế là có cái gì vướng mắc thì về báo với cấp ủy, với bí thư chi bộ.
Để mà có cái bổ sung, chúng tôi làm rất là nghiêm túc cái vấn đề này.
Cán bộ ở đây là hưu hết cho nên thay nhau.
Tôi là ngày nào cũng tham gia một buổi, rồi các anh khác cũng một buổi.
Thì từ đó nay là coi như thay nhau gác ở ngoài cổng.
Làm nhiệm vụ là gì? Quản lý những người ở vùng khác đến.
Mà nếu có giấy tờ thì lý do chính đáng, hợp lý, hợp tình.
Thì chúng tôi xin ý kiến lãnh đạo để.
Mà người ta tiếp cận với lại người thân ở trong này.
Xây dựng mỗi khu dân cư, mỗi tổ dân phố trở thành một pháo đài chống dịch hiệu quả.
Chính là nỗ lực để bảo vệ thành quả chống dịch của cả hệ thống chính trị.
Và tiến đến phủ xanh cấp phường xã, mở rộng phạm vi trên toàn quận, thành phố.
Tin tức an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Điện Biên.
Vừa phối hợp với công an phường Nam Thanh, thành phố Điện Biên Phủ.
Đã phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Nguyễn Huy Cử, trú tại.
Sóc Sơn, thành phố Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 8 năm 2021, Nguyễn Huy Cử sử dụng chứng minh thư giả tên là Nguyễn Gia Huy.
Hiện đang kinh doanh bất động sản tại thành phố Hà Nội.
Cử hứa sẽ xin cho con của một phụ nữ trú tại thành phố Điện Biên Phủ.
Vào học tại trường trung cấp cảnh sát nhân dân với số tiền là 380 triệu đồng.
Nạn nhân đã đưa trước 50 triệu đồng để làm thủ tục ban đầu.
Sau một thời gian chờ đợi vẫn không thấy con mình được đi học.
Tại trường trung cấp cảnh sát nhân dân.
Như Cử đã hứa, nạn nhân đã tới cơ quan công an trình báo.
Cơ quan công an đã tiến hành xác minh điều tra làm rõ hành vi lừa đảo trên.
Và xác định đối tượng Nguyễn Huy Cử đã có hai tiền án về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bảy đối tượng có hành vi làm giả, sử dụng giấy xét nghiệm PCR giả.
Để đi qua các chốt kiểm dịch ở xã Yên Lãng, huyện Đại Từ.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Thái Nguyên chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tiến hành bắt giữ vào ngày hôm qua.
Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Thị Hiền, Nguyễn Đình Trung, Phạm Minh Phương.
Trần Văn Trung, Nguyễn Văn Luân, Hà Văn Quang cùng chú tại huyện Đại Từ.
Và Phạm Văn Hải, chú tại huyện Đồng Hỷ.
Khám xét khẩn cấp người và phương tiện nơi ở của 7 đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ một dấu hình tròn nghi giả của Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Giấy xét nghiệm PCR nghi giả, một máy tính xách tay.
Một máy in dùng để soạn thảo các giấy kết quả xét nghiệm.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý theo quy định.
Với hành vi cướp tài sản, Hà Thanh Quang trú tại thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Vừa bị công an tp Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự để tiến hành điều tra.
Vào trưa ngày 15 tháng 9, Quang mang theo kéo đi bộ đến nhà số 49.
Đường số 10 thuộc khu phố Ninh Đức, phường Ninh Thạnh, thành phố Tây Ninh.
Tại đây nhìn thấy anh Lâm Chí Toàn, chú tại phường Long Thành.
Bắc, thị xã Hòa Thành đang ngồi uống cà phê với một người bạn.
Quang đã đến gần gây hấn rồi cầm kéo định đâm anh Toàn.
Thấy nguy hiểm, anh Toàn và người bạn nhanh chóng chạy thoát thân.
Còn Quang lấy xe máy của anh Toàn để gần đó và chạy đi.
Nhận được tin báo, công an phường Ninh Thạnh nhanh chóng triển khai lực lượng truy tìm.
Bắt giữ Hà Thanh Quang cùng với chiếc xe.
Tại cơ quan công an, Quang khai nhận do nghiện ma túy và không có tiền.
Nên cướp xe của anh Toàn để mang đi thế chấp lấy tiền mua ma túy sử dụng. Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng trên ANTV và ngay bây giờ sẽ là mục điểm báo. Thưa quý vị, hiện nay thì nhiều địa phương đã từng bước.
Khống chế được dịch và chuẩn bị mở lại các hoạt động phục hồi sản xuất trong trạng thái bình thường mới, và việc bố trí việc làm cho người lao động thất nghiệp hoặc đã nghỉ việc trong thời gian dịch bệnh là một trong những vấn đề quan trọng.
Mà nhiều địa phương cần phải quan tâm.
Và trên báo Công an Nhân dân đã ghi nhận về vấn đề này.
Báo Công an Nhân dân có bài viết "Bài toán việc làm trong trạng thái bình thường mới".
Tại các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh, hàng triệu lao động đã phải nghỉ việc.
Và trong thời gian tới, khi nới lỏng một số hoạt động kinh tế để khôi phục thị trường lao động.
Cần thực hiện khai báo tình trạng việc làm, đẩy mạnh kết nối cung cầu lao động.
Tại các trung tâm dịch vụ việc làm.
Đặc biệt cần sử dụng hiệu quả quỹ bảo hiểm thất nghiệp để hỗ trợ người lao động.
Và đào tạo nghề cho người lao động.
Bài viết cũng ghi nhận ý kiến của một số chuyên gia đánh giá về khả năng phục hồi.
Của một số ngành lĩnh vực sản xuất trong thời gian tới.
Đồng thời, để thực hiện hiệu quả việc này, vai trò của hệ thống các trung tâm dịch vụ việc làm.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội là rất quan trọng.
Còn trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
đã đề cập về các trung tâm dịch vụ việc làm
Đó là hiện tượng thương mại điện tử phát triển mạnh đang ở Việt Nam.
Và lượng người Việt Nam mua hàng từ các sàn giao dịch thương mại điện tử lớn của thế giới là khá lớn.
Tuy nhiên thì hiện chưa hề có quy định riêng về chính sách thuế.
Cho hàng hóa nhập khẩu giao dịch qua loại hình này.
Ghi nhận về vấn đề này, báo Lao động có bài viết.
Hàng nhập khẩu qua thương mại điện tử hết cửa né thuế.
Theo đó, quy định của pháp luật hiện hành về thuế nhập khẩu.
Có đề cập hàng hóa nhập khẩu gửi qua dịch vụ biêu chính, dịch vụ chuyển phát nhanh.
Có trị giá hải quan từ 1 triệu đồng trở xuống.
Hoặc tổng số thuế từ 100.000 đồng trở xuống.
Thì được miễn thuế nhập khẩu và không có quy định giới hạn số lần.
Mà một tổ chức cá nhân được miễn thuế.
Những lỗ hổng này đang bị nhiều đối tượng lợi dụng để thực hiện các hành vi trốn thuế.
Từ thực tiễn đó thì Bộ Tài chính đã có những điều chỉnh bổ sung các quy định cụ thể.
Đối với các hàng hóa nhập khẩu theo hình thức này.
Và để ngăn chặn các hành vi né hoặc trốn thuế.
Nhiều chuyên gia nhận định, việc xây dựng các quy định như trên.
Để đảm bảo công tác quản lý, ngăn chặn trốn thuế.
Và tạo thuận lợi cho hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa qua thương mại điện tử.
Tuy nhiên, cần phải xây dựng quy định một cách phù hợp.
Uyển chuyển và linh hoạt, không làm ảnh hưởng đến sự phát triển của loại hình này.
Quý vị thân mến, khi làn sóng dịch Covid-19 lần thứ tư bùng phát.
Thì các tỉnh thành trên cả nước không chỉ căng mình chống dịch.
Mà còn phải chiến đấu với các kiểu như tin đồn và tin giả.
Và đây không khác gì là một loại dịch bệnh nguy hiểm.
Cần thiết phải loại bỏ và ngăn chặn.
Ghi nhận này trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Bài viết không tiếp tay lan truyền thông tin chưa được kiểm chứng.
Trên báo Kinh tế và Đô thị ghi nhận.
Thời gian qua, cơ quan chức năng đã xử lý rất nhiều vụ việc.
Đăng tải thông tin xuyên tạc, sai sự thật về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, trong nhiều vụ việc đã có nhiều đối tượng xuyên tạc.
Mượn danh những người nổi tiếng, các chuyên gia.
Để tung tin bịa đặt sai sự thật khiến cho dư luận hết sức hoang mang.
Và trước tình hình đó, cơ quan chức năng khuyến cáo.
Người dân cần nâng cao hiểu biết, kiểm tra kỹ các thông tin lan truyền trên mạng xã hội.
Khi chia sẻ các thông tin về công tác phòng chống covid mười chín.
Phải hết sức thận trọng, trách nhiệm, không chia sẻ các tin.
Giật gân, câu khách chưa được kiểm chứng.
Và tiếp theo chương trình thì mời quý vị cùng đến với những tin tức đáng chú ý khác.
Được cập nhật từ trong bản tin sáng phương Nam.
Với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy.
Xin mời anh Quang Huy ạ.
Xin cảm ơn biên tập viên Minh Hương.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Ngày 19 tháng 9 tới đây, huyện sẽ tổ chức tour du lịch thí điểm khép kín.
Để dành tri ân hơn 100 nhân viên y tế và lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Trên địa bàn thành phố.
Tour du lịch thí điểm này do Tổng công ty Du lịch Sài Gòn trực tiếp tổ chức.
Bốn điểm du lịch được đưa vào hành trình tour khép kín.
Bao gồm khu du lịch sinh thái Vàm Sát, chiến khu rừng Sát.
Khu du lịch Dần Xây và khu du lịch Hòn Ngọc Phương Nam.
Dự kiến sẽ có khoảng 100 nhân viên y tế và lực lượng tuyến đầu.
tham gia chống dịch tại tp hcm được tham dự tour.
Lượng khách này sẽ chia làm nhiều đoàn nhỏ.
Trải nghiệm luân phiên xen kẽ giữa các điểm đến.
Trong những ngày qua, Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ đã phối hợp.
Với các khu điểm du lịch trên để lên phương án lịch trình chi tiết.
Đón tiếp đoàn khách.
Hiện nay Sở Du lịch tp Hcm và Ủy ban nhân dân huyện cũng đang tiến hành.
Kiểm tra nghiệm thu công tác chuẩn bị.
Huyện Cần Giờ, huyện Củ Chi và quận 7 là ba địa phương.
Đang kiểm soát dịch tốt, có tỷ lệ người dân trên 18 tuổi.
Tiêm vaccine cao.
ba quận huyện này đang được thiết điểm giãn cách xã hội
Trong tình hình mới, mở cửa hoạt động nhiều lĩnh vực.
Theo thống kê mới nhất trên toàn địa bàn tp hcm.
Còn khoảng hơn 500.000 người chưa tiêm vaccine.
Và đến ngày 30 tháng 9 tới đây, thành phố sẽ có gần 2 triệu người.
cần được tiêm mũi hai
Căn cứ vào tình hình dịch bệnh trên địa bàn, Sở Y tế tp hcm.
Đã có văn bản xin ý kiến Bộ Y tế để rút ngắn thời gian.
Tiêm mũi 2 xuống ít nhất là 6 tuần.
Tuy nhiên, đến nay Bộ Y tế chưa có ý kiến trả lời.
Do đó, tp hcm vẫn thực hiện theo hướng dẫn trước đó của Bộ Y tế.
Là khoảng cách giữa hai mũi tiêm là 8 đến 12 tuần.
Về công tác tổ chức tiêm ngừa từ nay đến ngày 30 tháng 9.
Qua thống kê, thành phố còn khoảng 515.988 người cần được tiêm mũi một.
Đối với những người cần tiêm mũi 2 là hơn 1,7 triệu người.
Hiện thành phố còn hơn 138 liều AstraZeneca.
Còn hơn 164 liều Pfizer và hơn 108 liều Verocell.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Công an phường Trảng Dài.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa lập biên bản xứ phạt 6 người.
Với số tiền 90 triệu đồng vì tụ tập ăn nhậu bất chấp quy định phòng chống dịch.
Theo đó, khoảng 13 h 30 phút ngày 17 tháng 9.
Lực lượng chức năng phường Trảng Dài phát hiện 6 người đàn ông tụ tập ăn nhậu.
Tại một phòng trọ thuộc khu phố 2A phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Bất chấp quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Nên tiến hành lập biên bản xứ phạt vi phạm hành chính cả sáu trường hợp.
Với lỗi vi phạm như không thực hiện quy định áp dụng biện pháp tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ nơi công cộng.
Mức phạt mỗi trường hợp là 15 triệu đồng.
Và tổng cộng mức phạt cả 6 trường hợp là 90 triệu đồng.
Còn Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử vụ án hình sự đối với bị cáo Bùi Anh Sơn.
Sinh năm 1976, quê Nghệ An, về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, đầu năm 2000, Bùi Anh Sơn nhiều lần bán ma túy.
Cho Trần Minh Tuệ, trú thị trấn Nam Bang, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng để sử dụng.
Quá trình đó làm cho Tuệ nảy sinh ý định mua số lượng nhiều.
Đưa vào Lâm Đồng để bán lại kiếm lời.
Ngày 20 tháng 2 năm 2020, Tuệ mua 2 kg ma túy dạng đá với giá 350 triệu đồng.
Và 400 viên ma túy tổng hợp.
Ngày 27 tháng 2 năm 2020, Tuệ nhờ Hoàng Văn Nhân.
Là đối tượng nghiện ở Nghệ An.
vận chuyển số ma túy trên vào Lâm Đồng với giá 15 triệu đồng.
Qua trinh sát, công an tỉnh Lâm Đồng đã đón lõng bắt Nhân.
Sau đó, Trần Minh Tuệ đến công an tỉnh Lâm Đồng đầu thú.
Ngày 30 tháng 12 năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt Tuệ mức án chung thân.
Hoàng Văn Nhân 22 năm tù, tổng mức hình phạt là 22 năm tù.
Sau một thời gian lẫn trốn, ngày 25 tháng 2 năm 2000.
Sơn đã đến công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An đầu thú.
Sau đó đối tượng được chuyển công an tỉnh Lâm Đồng thủ lý theo thẩm quyền.
Tại phiên tòa ngày 17 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt Bùi Anh Sơn.
Mức án chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, lực lượng biệt động Sài Gòn Gia Định được biết đến là một đơn vị vũ trang đặc biệt.
Với những chiến công oanh liệt trong đấu tranh giải phóng dân tộc.
Sáu năm sau ngày đất nước thống nhất, những người lính năm xưa cùng thế hệ con em của mình.
Lại vượt qua khó khăn gian khổ và cả hiểm nguy.
Để bước vào một cuộc chiến mới, cuộc chiến đẩy lùi Covid-19.

Dễ hiểu bởi số điểm 9, 10 môn tiếng Anh của kỳ thi Trung học phổ thông tăng gấp hơn 20 lần so với năm trước.
Nhóm các ngành ngôn ngữ của nhà trường thì mức điểm tăng nhiều hơn so với nhóm còn lại. Thì.
Điển hình là có ngành ngôn ngữ Trung thì mức điểm tăng hơn 2 điểm so với năm 2020.
Lên cái mức điểm chuẩn rất là cao, 39,35 điểm trên 40 điểm.
Cái lý do là chúng ta cũng đã biết ngay từ khi mà các bạn hoàn thành xong cái kết quả thi trung học phổ thông.
Thì phân tích phổ điểm đã cho thấy rằng là các tổ hợp mà có ngoại ngữ thì đều có sự tăng cao so với năm 2020.
Mặc dù điểm chuẩn tăng mạnh ở khối ngành xã hội.
Nhưng giữ tương đối ổn định ở khối ngành kinh tế, kỹ thuật là tình hình chung mức điểm chuẩn của năm nay.
Nhìn chung thì.
Các cái ngưỡng điểm của cái top trên thì không thay đổi mấy.
Ví dụ như các ngành như logistics, như là công nghệ thông tin và kỹ thuật ô tô.
Năm nay, cả nước có hơn 1 triệu thí sinh dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong đó có hơn 795 đăng ký xét tuyển đại học cao đẳng bằng kết quả thi.
Sau khi biết điểm chuẩn, thí sinh sẽ có 10 ngày làm thủ tục nhập học.
Hình thức nhập học tùy thuộc từng trường.
Trong đó nhiều trường đã công bố nhập học trực tuyến để đảm bảo an toàn và thuận tiện cho thí sinh.
Trong thời gian Covid 19 diễn biến phức tạp.
Những em không trúng tuyển đợt 1 vẫn được tham gia các đợt xét tuyển bổ sung.
Dự kiến từ ngày 3 tháng 10.
Thưa quý vị, hiện nay thì Quảng Bình đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 ở nhiều địa phương.
Người dân không được ra khỏi nhà, do vậy việc mua lương thực, thực phẩm và các hàng hóa thiết yếu khác gặp rất nhiều khó khăn.
Và trước tình trạng này thì tỉnh đoàn Quảng Bình.
Đã tổ chức các đội hình đoàn viên thanh niên tình nguyện để mua chuyển hàng hóa.
Không chỉ hỗ trợ cho người dân địa phương thực hiện tốt việc giãn cách xã hội.
Mô hình shipper xanh này còn góp phần lan tỏa những giá trị tốt đẹp đến với cộng đồng.
Đây là công việc hàng ngày của đoàn thanh niên xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Những ngày qua, những đoàn viên thanh niên này phân công nhau trực 24 trên 24 giờ.
Tiếp nhận thông tin qua đường dây nóng của người dân và kết nối với hệ thống siêu thị các cửa hàng.
Để mua và vận chuyển các mặt hàng thiết yếu đưa đến tận tay người dân vùng phong tỏa.
Khi mà nói chung là biết dịch của Covid xảy ra thì thôn Đồng Dương bị phong tỏa.
Thì tôi rất là ủng hộ cái đội tình nguyện áo xanh đã giúp bà con trong thôn là mua những thực phẩm thiết yếu cho bà con.
Và rất hoan nghênh những đồng chí mà suốt ngày.
Áo xanh ở tình nguyện để giúp đỡ bà con trong thôn thật là chu đáo.
Hiện toàn bộ thành phố Đồng Hới đã có 7 trong số 15 xã phường đã thành lập các mô hình.
Nhằm cung ứng các mặt hàng thiết yếu cho người dân trên địa bàn.
Bất kể ngày nắng hay mưa, những thành viên đội shipper xanh này vẫn đều đặn hoạt động.
Từ 7 giờ sáng đến 6 giờ chiều để tiếp nhận hàng hóa và vận chuyển kịp thời đến cho người dân khu vực cách ly.
Nhận thấy được sự khó khăn ở trên địa bàn của xã Vạn Ninh thì đoàn thanh.
Xã Vạn Ninh đã đề xuất với ban chỉ đạo phòng chống Covid của xã Vạn Ninh.
Thành lập đội thanh niên tình nguyện được tạm gọi là đội shipper xanh.
Nhiệm vụ của đoàn thanh niên là nhận các cuộc gọi từ người dân.
Là hỗ trợ mua những lương thực thực phẩm và đồ dùng thiết yếu, các đồ dùng cho sinh hoạt.
Trong thời gian qua, dưới diễn biến rất là phức tạp của tình hình dịch Covid-19.
Tuổi trẻ Quảng Bình đã thể hiện vai trò xung kích, tình nguyện tham gia vào các mặt trận.
Cùng với cấp ủy chính quyền địa phương trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Đã có nhiều cách làm hay, mô hình hiệu quả như là mô hình shipper xanh của đoàn viên thanh niên.
Đặc biệt triển khai ở các địa phương đang thực hiện cách ly theo chỉ thị 16 của chính phủ, thì các bạn đoàn viên thanh niên đã thể hiện cái tinh thần tình nguyện của mình để đưa đồ ăn, nhu yếu phẩm đến cho bà con theo nhu cầu của bà con để thực hiện phương châm ai ở đâu thì ở yên ở đó. Không.
các bà đồng viên thanh niên đã thể hiện tinh thần tình nguyện của mình
Trong màu áo xanh tình nguyện cũng đã rải khắp.
các bà đồng viên thanh niên đã thể hiện tinh thần tình nguyện của mình để đưa đồ ăn nhu yếu phẩm đến cho bà